Có ý nghĩa quan trọng trong thông thương hàng hóa, tránh chú bão, cứu hộ cứu nạn và quốc phòng an ninh.
Thế nhưng đường thi công quá chậm trễ, nhiều đoạn nhà thầu quá xem nhẹ các biện pháp cảnh báo giao thông gây mất an toàn, nhất là mùa mưa lũ đang gần kề.
Hai bên đầu cầu có nhiều hố sâu, nhưng đơn vị thi công rào chắn quá sơ sài dẫn đến nhiều vụ tai nạn, nhất là vào ban đêm.
Còn đây là điểm đầu của tuyến đấu nối với quốc lộ 19C qua trung tâm xã Xuân Phước, có chiều dài khoảng 3 km.
Nhiều điểm được đơn vị thi công đào lên để đặt cống thoát nước.
Trời mưa, nước đọng sâu tới 2 mét nhưng không có bất kỳ một cảnh báo nào.
Bằng cũng gần như xong rồi, sớm triển khai thi công để mà thuận tiện trong việc đi lại cho người dân cũng như học sinh. Tuyến đường Xuân Phước, Phú Hải có tổng chiều dài 56,7 km, mặt đường rộng 5,5 m, được thảm bê tông nhựa hoặc bê tông xi măng và 15 cầu rộng từ 9 m trở lên. Quy mô đường cấp 4 miền núi với tổng mức đầu tư hơn 4.660 tỷ đồng vốn trái phiếu chính phủ.